Ngày 26 tháng 9, Bộ Y tế tiếp tục ban hành công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Về việc chấn chỉnh công tác tiêm chủng vaccine.
Tại công điện này, Bộ Y tế tiếp tục nghiêm cấm mọi hành vi thu phí trục lợi từ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Dưới bất kỳ hình thức nào.
Công điện nêu rõ, thủ trưởng chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tiêu cực trong việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tại đơn vị mình.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng, đảm bảo diện bao phủ vaccine.
Theo thông tin của Bộ Y tế, trong ngày 25 tháng 9, có 787.838 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 38,3 triệu liều.